Sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu xét hỏi hơn 4.000 bị hại trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba. Các bị hại của vụ án này sẽ dự tòa theo từng dự án.
Trong 2 ngày, tòa sẽ tiến hành xét hỏi các bị hại tại 8 dự án là Alibaba Phước Bình Central Park.
Alibaba Phước Bình Central Park 2, Alibaba Phước Thái Capital, Alibaba Long Phước Industry.
Alibaba Phú Mỹ Central City, Alibaba Phú Mỹ Central City 2, Ali Venice City và Alibaba Phú Mỹ Central City.
Tổng số người bị hại hơn 1.400 tại 8 dự án này.
Sau 4 ngày xét xử, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Đến nay chưa nhận tội, trong khi đó đa số đồng phạm của Nguyễn Thái Luyện đã thừa nhận hành vi.
Như cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố.